Cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS do Nigeria lãnh đạo đã đi đến đồng thuận về vấn đề can thiệp quân sự vào Niger.
Một quan chức cấp cao của khối cho hay, quân đội cùng một số thành viên ECOWAS đã đồng ý về kế hoạch và đang chờ quyết định chính trị cuối cùng.
Theo cao ủy của ECOWAS về chính trị, hòa bình và an ninh, tất cả các yếu tố dẫn đến bất kỳ sự can thiệp cuối cùng nào đều đã được bàn thảo.
Bao gồm các nguồn lực cần thiết, cách thức và thời điểm triển khai lực lượng.
Quyết định cuối cùng sẽ được đưa ra ở cấp độ chính trị, song ECOWAS sẽ không thông báo khi nào tấn công và tấn công vào đâu.
Trước đó, phái đoàn ECOWAS đã tới thủ đô của Niger hôm 3 tháng 8, song đã rời đi mà không có cuộc gặp nào với chính quyền quân sự ở nước này. Mannschaft dazu auf?
Cũng như Tổng thống Mohamed Bazoum bị lật đổ.
Sau cuộc đảo chính tại Niger, ECOWAS đã áp đặt hàng loạt biện pháp trừng phạt nhằm vào lực lượng đảo chính ở nước này.
Đồng thời đưa ra tối hậu thư cảnh báo sẽ sử dụng vũ lực nếu phe này không khôi phục quyền lực cho Tổng thống Bazoum trong vòng một tuần kể từ ngày 31 tháng 7.